Tin thế giới, ngày 30 tháng 9 tại Điện Kremlin ở thủ đô Moscow của Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin và những người đứng đầu các vùng lãnh thổ tại Ukraine gồm Donetsk, Lugansk, Kherson và Zaporizhia đã ký thỏa thuận về việc các khu vực này sáp nhập Liên bang Nga. Các quốc gia và tổ chức quốc tế đã ngay lập tức đưa ra những phản ứng trái chiều.
Tổng thống Ukraine Zelensky đã triệu tập Hội đồng An ninh Quốc gia họp khẩn để đánh giá tình hình và đưa ra phản ứng trước việc Nga sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Kiev.
Trong khi đó, 27 nhà lãnh đạo Liên minh châu EU khẳng định sẽ không bao giờ công nhận tuyên bố sáp nhập của Nga với 4 vùng lãnh thổ Ukraine.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu cho rằng tuyên bố sáp nhập của Moscow là bất hợp pháp và các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng vẫn là một phần của Ukraine.
Trước đó, các nhà lãnh đạo phương Tây như Anh và Mỹ cũng phản đối ý định sáp nhập của Moscow.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tuyên bố việc sáp nhập này không có hiệu lực pháp lý và kêu gọi Nga hãy ngừng sáp nhập các vùng lãnh thổ của Ukraine nhằm tránh leo thang căng thẳng.